Trao tặng huân chương lao động cho lãnh đạo Quốc hội và các cơ quan của Quốc hội.
Ký ức hào hùng về ngày tổng khởi nghĩa tại Hà Nội. Thưa quý vị.
Chiều nay 19 tháng 8, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã chủ trì cuộc họp với Thường trực Chính phủ.
Về dự thảo kế hoạch phát triển kinh tế xã hội và dự toán ngân sách nhà nước năm 2021.
Đồng thời, Thường trực Chính phủ cũng bàn về dự thảo kế hoạch tài chính ngân sách nhà nước.
giai đoạn hai nghìn hai mươi một hai nghìn hai mươi năm
Dự thảo kế hoạch phát triển kinh tế xã hội và kế hoạch đầu tư công trung hạn 5 năm giai đoạn hai nghìn hai mươi một.
Do tác động của đại dịch COVID-19, nhiều quốc gia trên thế giới đã ban hành các gói giải pháp rất đa dạng.
Chưa từng có tiền lệ để giảm thiểu tác động của dịch tới nền kinh tế, bảo đảm đời sống của người dân.
Duy trì sản xuất kinh doanh và sớm phục hồi nền kinh tế.
Việt Nam cũng có thể rơi vào tình trạng suy thoái như các quốc gia khác.
Theo đánh giá sơ bộ, quá trình phục hồi xây dựng lại nền kinh tế suy thoái là rất khó khăn.
Cần rất nhiều thời gian, khoảng từ 3 đến 4 năm sau khi kết thúc dịch, tốn rất nhiều chi phí.
Cũng như có thể bỏ lỡ nhiều cơ hội phát triển, kéo theo ảnh hưởng dây chuyền dẫn đến việc phát triển kinh tế xã hội các năm sau.
Phá vỡ kế hoạch phát triển kinh tế xã hội 5 năm và chiến lược kinh tế xã hội 10 năm của đất nước.
Tại cuộc họp, các thành viên chính phủ cho rằng trong kế hoạch đầu tư công trung hạn giai đoạn.
Ngoài việc phải bảo đảm nguồn lực để thực hiện các mục tiêu trong kế hoạch phát triển kinh tế xã hội 5 năm.
Và chiến lược phát triển kinh tế xã hội 10 năm 2021-2030.
Cần phải có thêm nguồn lực để đẩy nhanh hơn quá trình cơ cấu lại nền kinh tế.
Góp phần sớm phục hồi nền kinh tế sau khi dịch được khống chế.
Nâng cao năng lực cạnh tranh quốc gia để nắm bắt các cơ hội.
Xây dựng động lực tăng trưởng mới của nền kinh tế trong những năm đầu tiên của kế hoạch.
Phù hợp với mục tiêu, định hướng của chiến lược và kế hoạch phát triển kinh tế xã hội.
Trước đó, tại lễ khai trương hệ thống thông tin báo cáo quốc gia.
Trung tâm Thông tin Chỉ đạo điều hành của Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ.
Và công bố dịch vụ công thứ 1.000 trên cổng dịch vụ công quốc gia vào sáng nay.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã yêu cầu trong tương lai không xa.
Chúng ta phải hướng tới xây dựng hệ thống thông tin chia sẻ liên chính phủ.
Trên một số lĩnh vực với các nước trên thế giới, đặc biệt là đối với các nước thuộc cộng đồng ASEAN.
Bên cạnh đó phải phát triển chính phủ điện tử có kết nối, liên thông, tương tác quốc tế.
Được xem là công cụ quan trọng giúp tăng cường ngoại giao và thúc đẩy hợp tác, hội nhập quốc tế.
Nhấn mạnh việc xây dựng và phát triển chính phủ số là xu thế tất yếu.
Nhằm nâng cao tính công khai, minh bạch của chính phủ, đẩy lùi nạn tham nhũng lãng phí.
Thủ tướng cho rằng.
Chính phủ số góp phần thúc đẩy tăng trưởng kinh tế, cải thiện môi trường kinh doanh.
Nâng cao năng lực cạnh tranh, năng suất lao động xã hội.
Và là con đường đúng đắn để phát triển một đất nước Việt Nam hùng cường và thịnh vượng.
Trong tương lai không xa, chúng ta phải hướng tới xây dựng hệ thống thông tin.
Chia sẻ liên chính phủ trên một số lĩnh vực với các nước trên thế giới.
Đặc biệt đối với các nước cộng đồng ASEAN, phát triển chính phủ số có kết nối.
Liên thông, tương tác quốc tế sẽ là công cụ quan trọng giúp tăng cường ngoại giao.
Và thúc đẩy hợp tác hội nhập quốc tế.
Tiếp tục nâng cấp, hoàn thiện các tính năng của cổng để bảo đảm phục vụ người dân, doanh nghiệp.
Ngày càng tốt hơn. Mục tiêu là phải hoàn thành chỉ tiêu 30% dịch vụ công trực tuyến.
Mức độ 4 trong năm 2020.
Các bộ, các ngành, các địa phương không được cắt cứ thông tin.
Không được làm đẹp số liệu để lấy thành tích.
Thông tin dữ liệu cần được chính xác, tin cậy, minh bạch, thống nhất.
Và cần đẩy mạnh số hóa, liên thông.
Chia sẻ thông tin phải hướng tới xây dựng chính phủ số liêm chính.
Minh bạch, hành động phục vụ người dân và doanh nghiệp.
Thủ tướng yêu cầu các bộ, các cơ quan ngang bộ, cơ quan thuộc chính phủ.
Phải chuẩn hóa, điện tử hóa hơn 200 chế độ báo cáo gửi Thủ tướng Chính phủ.
Chính phủ và Quốc hội để tích hợp với hệ thống thông tin báo cáo chính phủ.
Hoàn thành chuẩn hóa, số hóa kiểu mẫu, kết nối tích hợp các chỉ tiêu kinh tế xã hội.
Lên hệ thống thông tin báo cáo quốc gia.
Văn phòng Chính phủ phải sắp xếp lại bộ máy nhân sự để quản lý vận hành trung tâm này.
Phù hợp, hiệu quả, bảo đảm yêu cầu việc đưa vào hoạt động hệ thống báo cáo thông tin quốc gia.
Trung tâm thông tin chỉ đạo, điều hành, không hình thành một đầu mối tổ chức mới.
Không tăng biên chế theo tinh thần nghị quyết số 18 của Trung ương.
Thưa quý vị, sáng nay 19 tháng 8, nhân kỷ niệm 75 năm Quốc dân Đại hội Tân Trào.
năm năm cách mạng tháng 8 và Quốc khánh mùng 2 tháng 9.
Tại nhà Quốc hội, Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã tổ chức buổi trao tặng huân chương lao động.
Của Chủ tịch nước và bằng khen của Thủ tướng Chính phủ đối với lãnh đạo Quốc hội, các cơ quan của Quốc hội.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân và các phó chủ tịch Quốc hội Uông Chu Lưu.
Phùng Quốc Hiển, Đỗ Bá Tị đã đến dự buổi lễ.
Năm năm qua, kể từ Quốc dân Đại hội Tân Trào đã xây dựng nền móng cho nền dân chủ.
và hoạt động của Quốc hội đến những kết quả ngày hôm nay.
Có sự đóng góp to lớn của tất cả các thế hệ.
Lãnh đạo cán bộ của Quốc hội, các cơ quan của Quốc hội.
Ủy ban Thường vụ Quốc hội và Văn phòng Quốc hội.
Chủ tịch Quốc hội cho rằng những đồng chí được nhận phần thưởng ngày hôm nay.
Đều là những tấm gương tiêu biểu về trí tuệ, tư duy đổi mới, nhạy bén với thời cuộc.
Và quyết liệt, khách quan, thận trọng khi xem xét quyết định những vấn đề thuộc trách nhiệm.
Đóng góp chung cho hoạt động của Quốc hội.
Tại buổi lễ, thay mặt lãnh đạo Đảng, Nhà nước.
Chủ tịch Quốc hội đã trao tặng huân chương lao động hạng nhất.
Cho các Phó Chủ tịch Quốc hội Uông Chu Lưu, Phùng Quốc Hiển và ông Nguyễn Hạnh Phúc.
Tổng thư ký, Chủ nhiệm Văn phòng Quốc hội.
Nhiều đồng chí lãnh đạo các cơ quan của Quốc hội cũng vinh dự được nhận huân chương lao động hạng hai.
Huân chương lao động hạng ba và bằng khen của Thủ tướng Chính phủ.
Ngày hôm nay, đoàn công tác của Ban Tổ chức Trung ương do đồng chí Phạm Minh Chính.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Tổ chức Trung ương làm trưởng đoàn.
Đã có buổi làm việc với Ban chấp hành Đảng bộ tỉnh Gia Lai để công bố quyết định của Bộ Chính trị về công tác cán bộ.
Thay mặt Bộ Chính trị, đồng chí Phạm Minh Chính đã trao quyết định của Bộ Chính trị.
Chuẩn y đồng chí Hồ Văn Niên giữ chức Bí thư tỉnh ủy Gia Lai, nhiệm kỳ hai nghìn hai mươi hai nghìn hai mươi năm.
Đồng chí Phạm Minh Chính bày tỏ tin tưởng trên cương vị mới, đồng chí Hồ Văn Niên cần tiếp tục kế thừa.
Những thành quả, kinh nghiệm của các lớp lãnh đạo đi trước, phát huy tinh thần đoàn kết.
Năng lực kinh nghiệm của mình cùng với Ban Chấp hành Đảng bộ, Ban Thường vụ, Thường trực Tỉnh ủy.
Lãnh đạo chỉ đạo thực hiện tốt các nhiệm vụ chính trị của tỉnh.
Sáng nay tại trụ sở Chính phủ, đồng chí Trương Hòa Bình, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ.
Trưởng ban chỉ đạo xử lý các tồn tại yếu kém tại một số dự án chậm tiến độ của ngành công thương.
Đã chủ trì phiên họp thứ 11 của Ban chỉ đạo về xem xét đưa ra khỏi danh sách theo dõi.
Xử lý của ban chỉ đạo một số dự án và.
Quyết toán hợp đồng fpc đối với một số dự án doanh nghiệp.
Qua thảo luận tại phiên họp, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ và các thành viên Ban chỉ đạo.
Đã thống nhất báo cáo Thủ tướng Chính phủ xem xét, quyết định ngay trong tháng 8 năm 2020.
Về việc đưa ba dự án bao gồm DAP 1 Hải Phòng, nhiên liệu sinh học Phú Thọ và nhiên liệu sinh học Bình Phước.
Ra khỏi diện theo dõi, chỉ đạo xử lý của ban chỉ đạo.
Đối với việc xử lý, quyết toán các hợp đồng EPC của năm dự án doanh nghiệp.
Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ Trương Hòa Bình yêu cầu các chủ đầu tư, tập đoàn, tổng công ty.
Phải xử lý rứt điểm các tranh chấp hợp đồng này theo đúng chỉ đạo của Bộ Chính trị.
Trong đó chủ đầu tư, tập đoàn tổng công ty phải đánh giá và xem xét kỹ các phương án xử lý khả thi.
Và báo cáo Thủ tướng Chính phủ trong tháng 8 năm 2020.
Bởi đây là cơ sở để ban chỉ đạo triển khai các nhiệm vụ như cơ cấu lại, bán vốn.
Thoái vốn tại các dự án doanh nghiệp, đồng thời làm rõ và xử lý những sai phạm.
Vi phạm pháp luật đối với tổ chức cá nhân có liên quan.
Sáng nay tại Hà Nội, Bộ Ngoại giao đã tổ chức hội thảo quốc tế với chủ đề.
Việt Nam ASEAN 25 năm qua và chặng đường phía trước.
Tham dự hội thảo có đồng chí Phạm Bình Minh, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng, Bộ trưởng Bộ Ngoại giao.
Đây là sự kiện nằm trong khuôn khổ các hoạt động kỷ niệm 25 năm Việt Nam tham gia ASEAN.
Và 53 năm thành lập ASEAN. Trong.
Suốt 1/4 thế kỷ vừa qua, Việt Nam tự hào được góp một phần tích cực.
Và các mốc phát triển đầy ý nghĩa của ASEAN, hoàn tất ý tưởng ASEAN 10.
Thúc đẩy và cụ thể hóa mục tiêu hình thành cộng đồng ASEAN, xây dựng hiến chương ASEAN.
Cho đến phát huy vai trò trung tâm và vị thế quốc tế của ASEAN.
Đồng chí Phạm Bình Minh nhấn mạnh, ASEAN luôn là trụ cột quan trọng trong chính sách đối ngoại.
Là khuôn khổ hợp tác gắn liền với môi trường an ninh và phát triển của Việt Nam.
Là chủ tịch luân phiên của ASEAN năm 2020, tiếp nối những nền tảng tốt đẹp đã tạo dựng được.
Trong 25 năm qua, Việt Nam đang nỗ lực hết mình cùng với các thành viên thúc đẩy một cộng đồng ASEAN.
Gắn kết và chủ động thích ứng trước các thách thức, khó khăn của một thế giới đang biến động phức tạp.
Tương lai phát triển của các nước thành viên, trong đó có Việt Nam, được gắn chặt với ASEAN.
Và chúng ta có trách nhiệm, lợi ích trong việc củng cố một cộng đồng ASEAN đoàn kết.
Vững mạnh, có vị trí, vai trò ở.
Khu vực và trên thế giới. Thưa quý vị, vào những ngày mùa thu lịch sử tháng 8 năm 19.
Thành phố Hà Nội sụp.
Sôi khí thế cách mạng tiến lên giành chính quyền.
Sau hơn 80 năm dưới ách đô hộ của thực dân Pháp và phát xít Nhật.
Năm năm đã trôi qua, ký ức hào hùng về một mùa thu lịch sử.
Vẫn còn vẹn nguyên trong tâm trí của những người được chứng kiến khoảnh khắc đó.
Ký ức về một ngày tổng khởi nghĩa tại Hà Nội đầy cam go, ác liệt nhưng cũng rất vẻ vang.
Nhà hát lớn Hà Nội, nơi ghi dấu lịch sử mùa thu tháng 8, 75 năm.
Ngày hôm ấy thì có thể nói là ai cũng đều háo hức, ai cũng đều sung sướng, vui mừng lắm.
Ủng hộ Việt Minh, đánh đuổi Nhật Pháp, Việt Nam độc lập. Cứ ba cái khẩu hiệu đó là cứ thế mà hô, mà hét. Rất nhiều các cờ đỏ.
Sao Vàng. Thì tất cả cái không khí tràn nhập.
Cái không khí cách mạng.
Sáng sớm ngày 19 tháng 8 năm 1945, khắp các nẻo đường, khoảng 20 vạn người dân Hà Nội và các tỉnh lân cận.
Theo các ngả đường đổ về nhà hát lớn. Cờ đỏ, sao vàng và khẩu hiệu ủng hộ Việt Minh theo đoàn người.
Dợp trên các tuyến phố lúc bấy giờ.
Úi giời, mọi người sướng lắm, nghĩa là đứng người nào cũng cứ nghếch lên cờ đỏ sao vàng.
Thấy cờ đỏ sao vàng tung bay thì ai cũng đều là cứ ngét lên đấy sướng quá.
Thế là từ đây đi là nước mình là về người Việt Nam rồi.
Cho nên là người nào cũng thấy cũng rất lấy làm phấn khởi mà.
Rồi thì cũng những cái bài hát ấy thì thường thường có khi là chả thuộc gì cả.
Nhưng mà đi là coi như đi đâu cũng cứ toàn là cứ theo những cái bài hát ấy rồi thì.
Một mình cũng cứ đi theo hát thế thôi, vui lắm.
Sau khi meeting, từ nhà hát lớn.
Đoàn người rầm rộ tỏa về các hướng tuần hành thị uy, đánh chiếm các cơ quan ngụy quyền.
Trong đó có Bắc Bộ Phủ, biểu tượng quyền lực của chính quyền.
trong đó có bác bộ ủ biểu tượng quyền lực của chính quyền

Nhưng ký ức về ngày tổng khởi nghĩa dợp bóng cờ cách mạng.
Khoảnh khắc chính quyền về tay nhân dân vẫn luôn hiện hữu trong tâm trí ông.
Phải nói là những người dân đã thao thức từ sáng sớm để mà đi dự cái này.
Đây là một cái hình thức biểu dương lực lượng và tập trung mới của mình.
Hết sức là quan trọng và như thế là người dân được bày tỏ cái lòng của mình.
Đây là một cái dịp biểu hiện rõ ra có nhiều người quên ăn quên ngủ.
Để mà chờ đón cái buổi ngày hôm nay.
Và như thế mọi người sung sướng.
Khởi nghĩa tháng 8 ở Hà Nội thành công đã mở đường cho tổng khởi nghĩa giành chính quyền.
Diễn ra đồng loạt ở các tỉnh, thành phố trong cả nước.
Đánh dấu cho một mở đầu, một kỷ nguyên mới.
Kỷ nguyên của độc lập, tự do và hạnh phúc của dân tộc Việt Nam.
Còn với những nhân chứng lịch sử ngày đó, giờ người còn người mất.
Nhưng với họ, những ngày tổng khởi nghĩa thực sự là những ngày vinh quang.
Của cả cuộc đời.
Cách mạng đầy gian khó, với khát vọng xóa bỏ xiềng xích.
Giành lại độc lập cho dân tộc.
thưa quý vị khi nói đến thành công của cách mạng tháng tám năm một nghìn chín trăm bốn mươi năm
Không thể không nhắc đến quốc dân Đại hội Tân Trào.
Hội nghị Diên Hồng thứ hai trong lịch sử của dân tộc.
Sự kiện này đã làm xoay chuyển vận mệnh nước nhà.
Quốc dân Đại hội Tân Trào được ví như tiền thân của Quốc hội ngày nay.
Xây dựng cơ sở pháp lý đầu tiên cho nhà nước Việt Nam.
Dân Chủ Cộng Hòa, nhà nước pháp quyền của nhân dân.
Do nhân dân và vì nhân dân.
Ngày 16 tháng 8 năm 1945.
Tại ngôi đình Tân Trào của tỉnh Tuyên Quang.
Đại hội đại biểu quốc dân hay còn gọi là Quốc dân Đại hội Tân Trào.
Đã diễn ra với sự tham gia của hơn 60 đại biểu.
Đại diện cho các ngành, các giới, các dân tộc.
Các đảng phái chính trị khắp ba miền Bắc Trung Nam.
và một số kiều bào ở nước ngoài.
Đại hội quyết định ủng hộ chủ trương tiến.
Hành tổng khởi nghĩa thông qua chính sách 10 điểm của Việt Minh.
Và bầu ra Ủy ban Dân tộc Giải phóng Toàn quốc Việt Nam.
Đại hội cũng quy định.
Quốc kỳ là lá cờ đỏ sao vàng năm cánh.
Quốc ca là bài Tiến quân ca.
Và cử ra Ủy ban Giải phóng Dân tộc Việt Nam.
Tức Chính phủ lâm thời do lãnh tụ Hồ Chí Minh làm chủ tịch.
Đây là một hình thức dân chủ.
Mà ông cha ta đã từng tức áp dụng.
Và đây cũng là một hình thức.
Để báo cho thế giới rằng.
Không phải những người cộng sản.
Hay những người Việt Minh quyết định.
Mà việc tổng khởi nghĩa giành chính quyền.
Là đại hội toàn dân.
Với những người dân làng Tân Lập ngày đó.
Đại hội đại biểu quốc dân là một bí mật.
Những người tham gia phục vụ nấu cơm, đun nước.
Phục vụ đại hội đến thời điểm này không còn nhiều.
Người còn thì tuổi cũng đã cao.
Nhưng những kỷ niệm về Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Những câu chuyện được kể lại.
Vẫn còn sống động như ngày nào.
Ngày đó chúng tôi chả biết Bác Hồ là ai đâu.
Chúng tôi gọi ông Ké thôi.
Chúng ông ké thôi.
Về sau này kể cả khi quốc gia đại hội.
Cũng không biết là Bác Hồ đâu.
Mà đến lúc mãi năm 46.
Mà đi rước ảnh của Bác Hồ về.
Thì chúng tôi biết hồ.
Bây giờ đất nước là hòa bình độc lập. Đấy.
Thống nhất non sông này mất dài.
Có thể nói.
Quốc dân Đại hội Tân Trào.
Là một sự kiện đánh dấu bước ngoặt.
trong lịch sử cách mạng Việt Nam.
Góp phần không nhỏ vào sự thành công.
Của cách mạng tháng 8 năm 1945.
Đại hội đã phát động khởi nghĩa.
Giành chính quyền một cách nhanh nhất.
Khẩn trương nhất.
Thực hiện nghị quyết tổng khởi nghĩa.
Giành chính quyền của Quốc dân Đại hội.
Nhân dân cả nước.
Triệu người như một nhất tề nổi dậy.
Với ý chí dù phải hy sinh đến đâu.
Cũng phải dành cho được chính quyền.
Trong toàn quốc.
Thắng lợi của Đại hội Quốc dân Tân Trào.
Biểu hiện sự sáng tạo độc đáo.
Của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Trong việc vận dụng và thực thi.
Từng bước tư tưởng dân quyền.
Ngay trong tiến trình đấu tranh.
Giành chính quyền độc lập dân tộc.
Bằng hình thức tổ chức.
Quốc dân đại hội để thông qua.
Những quyết sách làm xoay chuyển.
Vận nước đặt cơ sở mang tính.
Pháp lý cách mạng đầu tiên.
Cho một chế độ của nhân dân.
Do nhân dân và vì nhân dân.
Chỉ ít ngày.
Sau khi diễn ra Quốc dân Đại hội Tân Trào.
Cả nước đã đồng lòng vùng lên.
Tổng khởi nghĩa, giành chính quyền.
Đánh dấu bằng sự kiện Cách mạng tháng.
8 thành công. Những tàn tích của chế độ.
Cũ được xóa bỏ, những quyết sách.
Tiến bộ mang lại quyền lợi cho nhân dân.
Của Quốc dân Đại hội tiếp tục được thực thi.
Điều đó cho thấy.
Quyết tâm của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Và Đảng ta trong xây dựng một chế độ.
Dân chủ mới, chế độ do dân.
Và vì dân. Không lâu sau đó.
Ngày 6 tháng 1 năm 1946.
Cả nước tiến hành.
Một cuộc tổng tuyển cử trên toàn quốc.
Bầu ra quốc hội đầu tiên của nước ta.
Thưa quý vị, từ khi ra đời.
Mặt trận Việt Minh là biểu hiện.
Sinh động nhất về sự đúng đắn.
Của tư tưởng Hồ Chí Minh trong vấn đề.
Đại đoàn kết dân tộc, đối với sự nghiệp.
Cách mạng. Tư tưởng đó đã trở thành.
Nền tảng của Đảng trong xây dựng.
Khối đại đoàn kết toàn dân tộc hiện nay.
Trong tiểu mục Khát vọng độc lập.
Vào ngày mai 20 tháng 8, mời quý vị khán giả.
Hãy cùng truyền hình nhân dân nhìn lại.
Những đóng góp to lớn của mặt trận Việt Minh.
Trong cách mạng tháng 8.
Thưa quý vị, hôm nay kỷ niệm 75 năm.
Ngày truyền thống lực lượng công an nhân dân.
Trong suốt lịch sử 75 năm.
Xây dựng, chiến đấu và trưởng thành.
Dưới sự lãnh đạo của Đảng.
Lớp lớp các thế hệ cán bộ, chiến sĩ.
Đã không quản ngại khó khăn.
Gian khổ, hiểm nguy, thầm lặng.
Chiến đấu và hy sinh, một lòng.
Tận trung với nước, tận hiếu với dân.
Với lý tưởng cao đẹp.
Vì cuộc sống bình yên và hạnh phúc.
Của nhân dân.
Ra đời ngay từ trong.
cách mạng tháng tám năm một nghìn chín trăm bốn mươi năm
Lực lượng Công an Nhân dân Việt Nam.
Ngày càng lớn mạnh qua các cuộc kháng chiến.
Chống kẻ thù xâm lược, giải phóng dân tộc.
Thống nhất đất nước. Trong thời bình.
Trọng trách của người chiến sĩ công an.
Càng lớn, đó là giữ gìn bảo đảm.
An ninh trật tự, bình yên xã hội.
Cho nhân dân. Dấu ấn nổi bật trong.
Thời gian qua là việc triệt phá các đường.
Dây ma túy lớn xuyên quốc gia.
Đưa ra ánh sáng nhiều đại án về.
Tham nhũng kinh tế.
Phải khẳng định cho được những thành tựu.
Rất to lớn của công tác.
Giữ gìn an ninh chính trị, trật tự an toàn.
Xã hội của chúng ta. Trong đó.
Vai trò của lực lượng công an.
Nhân dân cực kỳ quan trọng.
Đất nước ta chưa bao giờ có.
Cơ đồ như thế này mà muốn.
Thế là do đất nước ổn định.
Thời bình, trên mặt trận.
Đấu tranh phòng chống tội phạm.
Máu của cán bộ chiến sĩ công an vẫn đổ.
từ năm một nghìn chín trăm tám mươi năm
Đến nay, hơn 300 chiến sĩ.
Đã ngã xuống, gần 2.000 người.
Mang thương tật.
Trong bất kỳ hoàn cảnh nào phải luôn giữ.
Vững nguyên tắc đảm bảo.
Sự lãnh đạo tuyệt đối, toàn diện.
Và trực tiếp về mọi mặt của Đảng.
Sự thống lĩnh của Chủ tịch nước.
Sự thống nhất quản lý của chính phủ.
Đối với công an nhân dân.
Lực lượng công an nhân dân cần tiếp tục.
Quán triệt quan điểm lấy dân làm gốc.
Trọng dân, gần dân, hiểu dân.
Học dân và có trách nhiệm với nhân.
Với dân, gắn bó.
Máu thịt với nhân dân. Bác Hồ.
Đã từng căn dặn công an của ta.
Là công an của nhân dân.
Vì dân mà phục vụ và dựa vào dân.
Mà làm việc kính trọng, lễ phép.
Với nhân dân.
bảy mươi năm năm qua
Mỗi giọt nước mắt mồ hôi đổ xuống.
Mỗi bước dấn thân của các chiến sĩ.
Công an đều để lại những giá trị.
Sống đáng trân trọng, góp phần.
Cho hòa bình, ổn định của đất nước.
Được giữ vững, kỷ cương phép nước.
Được nghiêm minh, tài sản tính mạng.
Và cuộc sống bình yên hạnh phúc của.
Nhân dân được bảo vệ.
Trong phần tin tiếp theo.
Một bộ phận người dân thủ đô Hà Nội.
Vẫn tụ tập đông người nơi công cộng.
Số người chết do thiên tai.
Ở các tỉnh phía Bắc tiếp tục tăng.
Thưa quý vị, tiếp theo sẽ là.
Một số thông tin mà chúng tôi mới cập nhật.
Về tình hình dịch bệnh COVID ở trong nước.
Tính đến 18 giờ hôm nay ngày 19 tháng 8.
Việt Nam ghi nhận thêm.
Ca mắc covid mười chín mới. Tính đến.
tính đến mười tám h ngày mười chín tháng tám
Việt Nam ghi nhận thêm 4 ca mắc covid mười chín mới.
Gồm 2 ca tại Đà Nẵng.
Một ca tại Quảng Nam và một ca tại Hải Dương.
Có thêm 8 bệnh nhân được công bố khỏi bệnh.
Trong 993 ca mắc.
Đã có số ca điều trị khỏi là 533 ca.
Số ca còn đang điều trị là 435 ca.
Và số ca tử vong là 25 ca.
Tổng số người tiếp xúc gần và nhập cảnh.
Từ vùng dịch đang được theo dõi sức khỏe.
là 81.585 người.
Trong đó, cách ly tập trung tại bệnh viện.
Cách ly tập trung tại cơ sở khác.
Cách ly tại nhà và nơi lưu trú.
Thưa quý vị.
Thành phố Hà Nội đã ghi nhận.
Các ca mắc mới lây nhiễm trong cộng đồng.
Vì vậy, Ủy ban nhân dân thành phố đã ra khuyến cáo.
Người dân phải đeo khẩu trang nơi công cộng.
Và tránh tụ tập đông người.
Người dân không ra khỏi nhà khi không có việc cần thiết.
Thế nhưng theo ghi nhận của phóng viên.
Truyền hình Nhân dân ngày hôm nay.
Vẫn có hiện tượng tụ tập đông người.
Ở rất nhiều hàng quán và các địa điểm công cộng.
Dịch bệnh không khiến cho hoạt động tâm linh.
Tại các di tích trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Có dấu hiệu giảm nhiệt.
Tại các địa điểm tâm linh nổi tiếng như Phủ Tây Hồ.
Hôm nay vẫn có rất đông người dân.
Tới thắp hương làm lễ.
Dù hầu hết người dân đã có ý thức đeo khẩu trang.
Nhưng việc giữ khoảng cách thì không thể bảo đảm.
Khi người ta đã vào người ta lễ rồi.
Thì là rất khó để mà thực hiện giãn cách.
Nếu mà giãn cách thì nó phải có.
Một cái chỉ thị rõ.
Ràng để chúng tôi.
Một là đóng cửa hẳn, là không cho vào hẳn.
Còn đã mở cửa như này.
Thì người ta vào thì rất khó là kiểm soát.
Chỉ có cách là nhắc nhở người ta.
Đeo khẩu trang và sát khuẩn.
Đáng nói, nhiều người thường tháo bỏ khẩu trang.
Khi tiến hành thắp hương cầu khấn.
Với nhiều lý do.
Thực ra thì.
Mình thì cũng.
Khi mà đi lễ thì mình cũng bỏ.
Cái khẩu trang ra.
Thì cũng muốn là khi mà mình đi lễ.
Thì muốn là tỏ cái lòng thành.
Đối với cả bề trên ấy.
Đúng là mình cũng có cảm giác là.
Khi mà mình đeo khẩu trang thì mình không được.
Tôn trọng với cả bề trên.
Còn tại các hàng quán.
Việc tuân thủ giãn cách chỗ ngồi.
Vẫn chưa được thực hiện.
Nhiều người cho rằng dịch bệnh lần này không đáng lo ngại.
Vì không thấy thành phố Hà Nội cấm hàng quán.
Thì đợt này em cũng thấy là cũng ít ca bệnh hơn.
Thì em đi cũng.
Thấy em thấy bình thường.
Không cảm thấy như cái đợt đầu tiên.
Với cả em thấy là dịch ở Việt Nam lần này.
Thì cũng không có nhiều lắm so với trên thế giới.
trên thế giới thì nhiều hơn rất nhiều rồi
Nên là em cũng thấy bình thường thôi.
An tâm lắm, thấy mình là an tâm lắm rồi.
Chứ không lo gì cả.
Tại vì ở mình là bây giờ là.
Cũng chu đáo lắm.
Không đến nỗi là ấy lắm, thành ra không lo.
Hà Nội trong những ngày qua.
Đã ghi nhận lây nhiễm cộng đồng.
Có hiện tượng lây thứ phát từ F1 thành F.
Theo nhận định của Sở Y tế Hà Nội.
Dịch tản phát tại cộng đồng.
Dù chưa lây lan thành ổ dịch.
Song diễn biến khó lường.
Nếu ý thức của người dân lơ là.
Và không thực hiện theo khuyến cáo của Ủy ban nhân dân thành phố.
Thưa quý vị, sáng ngày hôm nay 19 tháng 8,
Hơn 2.400 tổ công tác kiểm soát dịch COVID-19.
Đã được thành phố Hải Phòng kích hoạt trở lại.
Và có thêm 3 chốt kiểm soát phòng chống dịch.
Tại các cửa ngõ ra vào thành phố.
Thành phố Hải Phòng yêu cầu những người từ vùng có dịch.
Của tỉnh Hải Dương không được vào thành phố.
Nếu vào thì phải đi cách ly y tế tập trung theo quy.
và cũng đề nghị là những người từ vùng có dịch
Là những người đang làm việc tại thành phố Hải Phòng.
Không về tỉnh Hải Dương.
Đối với các cơ sở kinh doanh dịch vụ nhà hàng, quán bia, quán ăn.
Giải khát thì phải thực hiện nghiêm túc các quy định.
Về phòng chống dịch bệnh.
Các huyện tiếp giáp với Hải Dương cần phải đóng cửa.
Các đường mòn lối tắt đò ngang.
Và bố trí lực lượng kiểm soát phòng chống dịch bệnh.
Tương tự như Hải Phòng thì tỉnh Quảng Ninh.
Cũng đang cấp bách thực hiện công tác phòng chống dịch covid mười chín.
Trong tình hình mới.
Trong đó có việc thành lập 7 chốt liên ngành.
Để kiểm soát người phương tiện.
Từ tỉnh Hải Dương vào tỉnh Quảng Ninh.
Bảy chốt này gồm 5 chốt đường bộ.
Tại cầu Vàng Chua quốc lộ 18A.
Cầu Đông Mai Nguyễn Huệ.
Cầu Đá Vách, tỉnh lộ 345 Bắc Giang, Đông Triều.
Cầu Hoàng Thạch và hai chốt đường thủy.
Tại bến Phà Chiều và bến Đụn.
Mỗi điểm chốt sẽ thực hiện kiểm soát 100.
Người đến Quảng Ninh từ vùng dịch.
Thị xã Đông Triều cũng tạm dừng.
Các bến đò dọc đò ngang giữa địa phương này.
Với các khu vực của tỉnh Hải Dương. Sáng nay 19 tháng 8, Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống.
Một người và bốn người khác bị thương. Mưa lũ sạt lở đất còn khiến 334 ngôi nhà.
Ở các địa phương này bị hư hỏng.
Hoặc phải di rời khẩn cấp.
Sơn La 48 nhà, Thái Nguyên 33 nhà.
Hà Giang 97 nhà, Cao Bằng 5 nhà.
Lào Cai 30 nhà và Điện Biên là 142 nhà.
Hecta lúa hoa màu bị thiệt hại.
Ba con gia súc, 72 con gia cầm bị cuốn trôi.
Rất nhiều tuyến đường tỉnh liên xã bị sạt lở.
Với tổng chiều dài là 1.960 m.
Khoảng 65.100 mét khối đất đá đã bị sạt lở.
Vâng, và đến thời điểm hiện tại thì những tác động xấu.
Do thiên tai gây ra tại nhiều tỉnh thành.
Vẫn chưa dừng lại.
Tại các khu vực trong tỉnh Yên Bái thì nhiều nơi có mưa, mưa vừa.
Có nơi mưa tất rất to và hơn 100 ngôi nhà.
Trên địa bàn thành phố Yên Bái, Văn Yên và Trấn Yên.
Thì đã bị ngập nặng.
Bên cạnh gần 700 hectare cây trồng bị ngập úng.
Thiệt hại về gia cầm là hơn 700 con.
Đường tỉnh 166 đến 163 bị ngập sâu.
Gây tắc đường, chia cắt nhiều xã huyện Văn Yên.
Riêng tại thành phố Yên Bái thì đã có 18 tuyến giao thông bị ngập.
Ước tính thiệt hại là khoảng 4,5 tỷ đồng.
Ngay sau khi xảy ra thiên tai thì các ngành chức năng.
Đã trực tiếp xuống kiểm tra, tập trung huy động lực lượng.
Để giúp nhân dân di chuyển tài sản.
Các công ty quản lý đường bộ dọn tạm thời.
Các tuyến đường sạt lở để có thể bảo đảm an toàn giao thông.
Trong khi đó tại Phú Yên thì sáng ngày hôm nay.
Tàu Trường Sa 22.
Thuộc Lữ đoàn 955 ở vùng 4 Hải quân.
Đã lai kéo một chiếc tàu cá cùng 10 thuyền viên của ngư dân.
Bị sự cố kỹ thuật máy tàu về neo đậu an toàn.
Tại đảo Đá Đông thuộc huyện đảo Trường Sa, tỉnh Khánh Hòa.
Vào đêm ngày 18 tháng 8 thì tàu bị hỏng mặt đĩa hộp số.
Nên là không thể hoạt động.
Phải thả trôi ở khu vực cách đảo Đá Đông.
Khoảng 11 hải lý về phía đông nam.
Sau đó thuyền trưởng tàu đã phát đi tín hiệu cần sự trợ giúp.
Sau khi tiếp nhận được tín hiệu thì Sở Chỉ huy vùng 4.
Đã điều động tàu Trường Sa 22 đang hoạt động trên khu vực gần đó.
Nhanh chóng chuyển hướng đến vị trí.
Để có thể cứu kéo tàu cá ngư dân bị nạn.
Tiếp tục với một số thông tin đáng chú ý khác.
Ban quản lý dự án điện nông thôn miền Trung.
Thuộc Tổng Công ty Điện lực miền Trung.
Vừa phối hợp với công ty điện lực Phú Yên.
Công ty Điện lực Bình Định và các đơn vị liên quan.
Tổ chức đóng điện, nghiệm thu dự án cấp điện.
Bằng cáp ngầm xuyên biển cho xã đảo Nhơn Châu, tỉnh Bình Định.
Công trình có tổng kinh phí hơn 350 tỷ đồng.
Cấp điện cho hơn 600 hộ dân và các cơ quan tổ chức.
Trên xã đảo Nhân Châu, quy mô gồm các hạng mục.
Ngăn xuất tuyến 22 kV, hệ thống các ngầm xuyên biển.
Được đấu nối từ xã Xuân Hòa, thị xã Sông Cầu, tỉnh Phú Yên.
Đến đảo Nhân Châu, thành phố Quy Nhơn, tỉnh Bình Định.
Hệ thống viễn thông và cáp quang thông tin.
Chuyển từ đảo Nhơn Châu về sông Cầu để giám sát hoạt động.
Sáng nay tại thành phố Vĩnh Long, tỉnh Vĩnh Long.
Bộ Giao thông Vận tải đã phối hợp cùng hai tỉnh Vĩnh Long.
Và Tiền Giang tổ chức lễ triển khai thi công xây dựng cầu Mỹ Thuận 2.
Thuộc dự án thành phần đầu tư xây dựng cầu Mỹ Thuận 2.
Và đường dẫn hai đầu cầu.
Dự án có tổng chiều dài 6,6 km, cầu nằm song song.
Với trục quốc lộ 1 cũ với 6 làn xe chạy.
Tổng mức đầu tư dự án này hơn 5 tỷ đồng.
Dự án được đầu tư xây dựng sẽ làm giảm áp lực giao thông.
Cho quốc lộ 1, đồng thời kết nối các khu công nghiệp.
Các đô thị, các trung tâm kinh tế trọng điểm.
Góp phần phát triển hệ thống vận tải đa phương thức.
Nâng cao năng lực vận tải trên hành lang Bắc Nam phía Đông.